Và bây giờ là những thông tin tin tức đáng chú ý về dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Kính thưa quý vị, ngày 17 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận tổng cộng là 137 ca Covid-19.
Là ngày mà ghi nhận số ca nhiễm cao nhất tính từ khi mà dịch xuất hiện đầu năm 2020 đến nay.
Tuy nhiên thì điều đáng mừng là đa số các trường hợp này là các mà tiếp xúc do được điều tra.
Truy vết đã được cách ly hoặc là nằm trong khu phong tỏa.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC.
một trăm ba mươi bảy trường hợp nhiễm mới bao gồm hai mươi sáu trường hợp liên quan đến điểm nhóm truyền giáo phục hưng
Đã được cách ly từ trước.
Bốn ca tiếp xúc với các bệnh nhân đã được cách ly hoặc trong khu vực phong tỏa.
Bảy ca phát hiện qua khám sàng lọc, đang điều tra dịch tễ.
đặc biệt mười bốn trường hợp liên quan đến nhóm trường giáo phục hưng
Đã được cách ly và xét nghiệm lần thứ tư mới có kết quả dương tính.
Theo HCDC hiện nay, mầm bệnh đã âm thầm lây lan trong cộng đồng.
Người dân cần tuân thủ các quy định khi thực hiện giãn cách xã hội.
Hạn chế các tiếp xúc không cần thiết.
Nếu biết mình có các yếu tố nguy cơ.
cần liên hệ với các cơ sở y tế gần nhất để được trợ giúp